Thưa quý vị, liên tục trong những ngày gần đây, giá vàng miếng SJC và các loại vàng khác đã có những phiên giảm giá mạnh.
Điều này cho thấy các nhà đầu tư có tâm lý bán ra chốt lời trước thời hạn Ngân hàng Nhà nước báo cáo giải pháp quản lý thị trường vàng.
Sáng nay ngày 23 tháng 3, giá vàng miếng SJC giảm mạnh ở chiều mua vào xuống 77,7 triệu đồng, thấp hơn 1,1 triệu đồng sau một ngày.
Trong khi đó SJC giảm 800.000 đồng ở chiều bán ra.
Điều này đưa chênh lệch giữa giá mua và bán vàng miếng tăng lên 2,3 triệu đồng, thay vì chỉ ở mức 2 triệu đồng một lượng như những ngày qua.
Tổng cộng chỉ sau 2 ngày, giá vàng miếng SJC đã giảm 2,3 triệu đồng ở chiều mua vào, giảm 2 triệu đồng ở chiều bán ra.
Trong khi đó, vàng nhẫn 4 số 9 giảm 800.000 đồng sau 2 ngày. Hiện SJC mua vào 67,8 triệu đồng và bán ra 69,1 triệu đồng.
Theo đánh giá của các chuyên gia, tốc độ giảm giá của vàng miếng SJC.
Cao hơn nhiều so với đà đi xuống của thế giới, nhất là sau khi Ngân hàng Nhà nước đề xuất bỏ quy định nhà nước độc quyền sản xuất vàng miếng.
Vừa hạ nhiệt đôi chút sau kỳ nghỉ Tết, giá vé máy bay lại tăng khi kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và cao điểm du lịch hè đang đến gần.
Khảo sát trong sáng nay tại các đại lý bán vé máy bay cho thấy.
Ở một số chặng bay hút khách dịp nghỉ lễ, giá vé máy bay đã có đợt điều chỉnh tăng mạnh so với những ngày gần đây.
Đơn cử như giá máy bay khứ hồi chặng Hà Nội Phú Quốc đi ngày 28 tháng 4 về ngày 3 tháng 5 có giá từ 5 triệu đến hơn 7 triệu đồng một vé.
Mức giá này cao hơn 2,5 triệu đồng một vé so với hiện tại.
Chặng bay Hà Nội Nha Trang đi ngày 28 tháng 4 và về ngày 3 tháng 5.
Mức giá tốt nhất tìm được trong sáng ngày 23 tháng 3 là 3,9 triệu đồng một vé khứ hồi và cao nhất là 7,7 triệu đồng.
Cao hơn 1,2 đến 1,5 triệu đồng so với thời điểm hiện tại.
Giá vé các chặng khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 30 tháng 4 mùng 3 tháng 5 cũng không hề dễ chịu.
Theo khảo sát, giá vé khứ hồi chặng Thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc thấp nhất là 3 triệu đồng.
Một số đại lý phòng vé cho biết giá vé máy bay dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và hè năm nay.
Dự báo sẽ cao hơn khoảng 30 40% so với cùng kỳ năm trước và so với thời điểm hiện tại.
Nguyên nhân là các hãng sẽ điều chỉnh giá vé sau quy định vé máy bay nội địa được tăng giá trần.
Hải đoàn 42 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 vừa phối hợp với địa phương.
Tổ chức tuyên truyền Luật Cảnh sát biển Việt Nam năm 2018 và các văn bản về chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không khai báo và không theo quy định IUU cho bà con ngư dân trên địa bàn thị trấn Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Tại Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển, các tuyên truyền viên đã thông tin đến ngư dân về nhiệm vụ, giải pháp cấp bách.
Khắc phục thẻ vàng của Ủy ban châu Âu về phòng chống.